Tối mùng 1 tháng 6 tại thành phố Đà Nẵng, lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng năm 2019 với chủ đề.
Những dòng sông kể chuyện đã chính thức khai mạc. Đến dự có các đồng chí Tòng Thị Phóng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội, đồng chí Nguyễn Hòa Bình.
Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao cùng đại diện lãnh đạo các ban ngành.
Trung ương và thành phố Đà Nẵng, đại diện các tổ chức quốc tế, tổng lãnh sự các nước trên địa bàn.
Thành phố cùng đông đảo nhân dân và khách du lịch thập phương.
Đây là năm thứ 10 Đà Nẵng tổ chức sự kiện này và là năm thứ ba sự kiện được xã hội hóa.
Sau những nghi thức khai mạc, khán giả và du khách được thưởng thức một chương trình nghệ thuật.
Được dàn dựng công phu với sự góp mặt của nhiều nghệ sĩ nổi tiếng trong nước và quốc tế.
Với chủ đề cội nguồn trong đêm khai mạc, hai đội Việt Nam và Nga đã mang đến những màn trình diễn.
Đầy xúc cảm của pháo hoa và âm nhạc, tổng cộng đã có hơn 7.000 quả pháo hoa với nhiều hiệu.
Ứng đặc sắc đã thắp sáng bầu trời sông Hàn đêm qua.
Kết. Tôi đến Đà Nẵng thì thấy màn trình diễn của pháo hoa hai đội rất là đẹp và cảm ơn rất nhiều mọi người và cảm ơn Đà Nẵng thân yêu mà cả hai đội đều qua rất tuyệt vời. Không khí tại Đà Nẵng khá mát mẻ, nhưng việc ít gió đôi lúc đã khiến cho tình trạng khói mù.
Phần nào ảnh hưởng tới chất lượng hình ảnh pháo hoa. Tuy nhiên, với kỹ thuật đỉnh cao và kinh nghiệm lâu.
Năm, cả hai đội pháo hoa đã hoàn toàn chinh phục khán giả hai bên bờ sông Hàn.
Mà bắn pháo hoa của Việt Nam thể hiện cũng rất là đặc sắc và của Nga thì cũng vậy. Và hy vọng rằng là cái.
Truyền thống màn bắn pháo hoa này của Đà Nẵng sẽ phát huy mãi và sẽ thu hút được nhiều các.
Đất nước khác đến để tham dự. Đêm khai mạc nhiều xúc cảm đã khép lại, khán giả yêu.
Nghệ thuật ánh sáng cùng đón chờ đêm thi thứ hai sẽ diễn ra vào ngày 8 tháng 6.